Hôm nay, Công an quận Bình Tân phối hợp với Phòng Nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai của Dương Hoàng Việt Em, sinh năm 1982, trú tỉnh An Giang để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân đi chợ ở đường Bùi Văn Long, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, nhìn thấy một người đàn ông nói chuyện với Việt em.
Sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn và xô sát nhau. Bất ngờ Việt Em dùng dao đâm vào người đàn ông trên dẫn tới trọng thương.
Người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong, còn Việt em rời khỏi hiện trường.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Qua điều tra, công an xác định Việt Em là nghi phạm giết người nên truy bắt.
Sau khi được cơ quan công an cùng người thân vận động, Việt em đã ra đầu thú.